Sự theo dõi của các lực lượng chức năng. Tuy nhiên thì trong chuyên án ma túy lớn mà công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An vừa khám phá thành công thì đối tượng đã sử dụng vỏ bọc của một người dân để di chuyển một cách công khai.